Vào chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã ban hành cáo trạng truy tố đối với Nguyễn Anh Tú, sinh năm 1983, ở Đống Đa, Hà Nội, kẻ biến thái, hiếp dâm, sát hại và cướp tài sản của nữ sinh trường Đại học Sân khấu Điện ảnh.
Theo cáo trạng, trước khi xảy ra án mạng trên, thường ngày Tú thích xem phim sách có các cảnh hành hung để hiếp dâm, nên khi thấy chủ nhà trọ nơi mình đang thuê ở nhờ đón khách xem phòng, Tú đã nảy sinh ý định nếu là khách nữ sẽ thực hiện hành vi đánh và hiếp dâm nạn nhân.
Khoảng 21 h ngày 3 tháng 6 năm 2018, khi có nữ sinh đến xem phòng trọ của Tú vì Tú không có ý định thuê nữa, tại đây lợi dụng chủ nhà vắng mặt, nhân lúc nữ sinh đi ra hành lang đứng quay lưng lại phía Tú, Tú đã lấy viên gạch để sẵn trong ba lô đập vào đỉnh đầu nữ sinh.
Khi nạn nhân ngã xuống sàn hành lang và kêu cứu, sợ mọi người phát hiện, Tú đè lên người nạn nhân, bóp cổ cho tới khi bất tỉnh, rồi kéo nạn nhân vào phòng và hiếp dâm.
Trong khoảng thời gian này, khi nạn nhân tỉnh lại, Tú tiếp tục lấy viên gạch đập liên tiếp nhiều nhát vào thái dương, chán và đỉnh đầu của nạn nhân rồi thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân thêm 3 lần nữa.
Cho đến ngày hôm sau, khi người nạn nhân cứng và tím tái, Tú đã lấy rượu xoa với mục đích làm cơ thể nạn nhân ấm lên, mềm ra để tiếp tục thực hiện hành vi mất nhân tính nhưng không được.
Đến chiều cùng ngày, thấy gia đình của nạn nhân đến nhà trọ tìm người thân, sợ bị phát hiện, Tú lấy chăn phủ kín người nạn nhân, sau đó lấy đi ví tiền, dây chuyền, xe máy của nữ sinh rồi bỏ trốn.
Cơ quan điều tra xác định trị giá tài sản bị cướp của nạn nhân là hơn 14,5 triệu đồng.
Về phía nạn nhân, nữ sinh đã tử vong do chấn thương sọ não nặng.
Sau khi vụ án bị phát hiện, vào tối ngày 4 tháng 6 năm 2018, Tú đến công an quận Đống Đa đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Từ hiện trường vụ tự tử.
Một người chết, một người nguy kịch do uống thuốc trừ sâu.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra làm sáng tỏ vụ án giết người và trần hung thủ chính là người tình của nạn nhân.
Chiều ngày 20 tháng 5, nhận tin báo của chủ nhà nghỉ Minh Phúc ở tổ dân phố 6, thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn.
Về việc trong phòng nghỉ có một phụ nữ tử vong, bên cạnh là người đàn ông đang nguy kịch.
Cả hai người trên miệng đều có mùi thuốc trừ sâu.
Công an huyện Bình Sơn đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Bước đầu đã xác định người đàn ông là Đặng Tòng, 40 tuổi, và nạn nhân đã tử vong là chị Nguyễn Thị Xuân Tiên.
Cả hai đều ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn. Đặng Tòng đã có gia đình riêng, cả hai có quan hệ tình cảm.
Từ những chứng cứ thu thập được tại hiện trường, trên người nạn nhân, cơ quan cảnh sát điều tra đã buộc đối tượng Đặng Tòng chịu khai nhận hành vi sát hại chị Nguyễn Thị Xuân Tiên.
Theo lời khai của Tòng, hai người có quan hệ tình cảm được hơn một năm.
Thời gian gần đây, do mâu thuẫn chuyện tiền bạc, chị Tiên đòi chia tay.
Đặng Tòng không chấp nhận.
Tại nhà nghỉ, trong lúc cãi vã, Tòng đã ra tay bóp cổ nạn nhân cho đến chết.
Rồi sau đó đối tượng uống thuốc trừ sâu.
Tự tử và đổ thuốc vào miệng nạn nhân.
hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để sớm đưa đối tượng ra xét xử trước pháp luật